Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đắk Hà, Kon Tum cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Tiến An, nguyên trưởng công an xã Đắk Gui, Đắk Hà, về tội vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng theo Điều 175 Bộ Luật Hình sự. Theo kết quả điều tra của.

Đã lợi dụng hợp đồng mua bán gỗ để khai thác trái phép hơn 34 mét khối gỗ tròn tại khu vực Bãi Ma. Đây là lâm phần do Ủy ban Nhân dân xã Đắc Ui quản lý. Hành vi của An có dấu hiệu cấu thành tội vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.